Những cái kết quả đạt được của nghiên cứu khoa học công nghệ trong lĩnh vực thủy sản đã đóng góp thúc đẩy tạo ra diện mạo mới trong phát triển kinh tế thủy sản trên tất cả các lĩnh vực khai thác, nuôi trồng, giống thủy sản, chế biến, bảo quản, dịch vụ hậu cần.
Tất cả những cái lĩnh vực đó đã tạo ra một cái cơ sở nâng cao năng suất, giá trị sản lượng trong khai thác nuôi trồng, đánh bắt, bảo quản của thủy sản.
Một trong những nghiên cứu khoa học mà kết quả của nó đã được ứng dụng trên 40% số lượng tàu khai thác thủy sản tại thành phố là công trình đánh giá hiện trạng, đề xuất cải tiến nhằm khai thác có chọn lọc và nâng cao hiệu quả nghề khai thác lưới rê ở Hải Phòng của tác giả Lê Trung Kiên, hiệu trưởng trường trung cấp nghề thủy sản Hải Phòng.
Thực trạng khai thác lưới dê trên địa bàn Hải Phòng cho thấy hầu hết các loại nghề dê đang hoạt động khai thác ngoài khơi có các thông số kỹ thuật.
Kết quả nghiên cứu của công trình khi áp dụng vào thực tiễn đã góp phần làm tăng sản lượng đánh bắt thủy sản, thúc đẩy nghề khai thác thủy sản bằng lưới rê ở Hải Phòng.
Sản lượng đến bây giờ là tấn thì đạt được khoảng là 90 tấn, là được khoảng 900 tấn mà tiền ước đạt là 45 đến 48 tỷ. Chủ yếu là cái nghề lưới dê, mà trong đó áp dụng cái nghề lưới dê cải tiến.
Bên cạnh đó, để tăng sản lượng, chất lượng thủy sản khai thác, nhiều tàu cá trên địa bàn thành phố đã chủ động ứng dụng những tiến bộ khoa học kỹ thuật như máy định vị AIS, máy dò cá, máy sonar dò ngang, máy kéo lưới thủy lực, ứng dụng công nghệ hầm lạnh bảo quản mới.
Tàu cá của anh Đào Đức Duẩn, huyện Kiến Thụy là một ví dụ. Trước kia, mỗi chuyến đi biển từ 7 đến 8 ngày, tàu của anh chỉ đánh bắt được từ 2 đến 3 tấn thu nhập từ thủy sản.
Chỉ đủ trang trải cuộc sống. Được sự động viên, hỗ trợ từ trung tâm khuyến ngư của thành phố, anh đã mạnh dạn cải tiến lưới rê, đồng thời trang bị trên tàu của mình máy kéo lưới thủy lực, máy dò ngang, hầm bảo quản.
tàu cá của anh đào đức duẩn huyện kiến thụy là một ví dụ trước kia mỗi chuyến đi biển từ bảy đến tám ngày tàu của anh chỉ đánh bắt được từ hai đến ba tấn thu nhập từ thủy sản
trang trải của anh đào đức duẩn huyện kiến thụy là một ví dụ trang trải của anh đào đức duẩn huyện kiến thụy là một ví dụ trang trải của anh đào đức duẩn huyện kiến thụy là một ví dụ trang trải của anh đào đức duẩn huyện kiến thụy là một ví dụ trang trải của anh đào đức duẩn huyện kiến thụy là một ví dụ trang trải của anh đào đức duẩn huyện kiến thụy là một ví dụ trang trải của anh đào đức duẩn huyện kiến thụy là một ví dụ trang trải của anh đào đức duẩn huyện kiến thụy là một ví
Cần giải quyết những khó khăn như cơ cấu sản xuất thủy sản và cơ cấu tàu thuyền khai thác thủy sản chưa hợp lý.
Nuôi trồng thủy sản tập trung chủ yếu ở nhóm thủy sản truyền thống.
Còn nhóm đặc sản chiếm tỷ trọng thấp, thị trường và sản phẩm thủy sản xuất khẩu chưa đa dạng.
Thì việc tuyên truyền, phổ biến kiến thức và đưa những tiến bộ khoa học kỹ thuật đến với người dân cũng cần được chú trọng, đẩy mạnh.
Chúng tôi cũng phải thường xuyên tổ chức tập huấn, giới thiệu, quảng bá như thế nào đó để ngư dân trong lĩnh vực khai thác.
Và người dân trong sản xuất nuôi trồng thủy sản, chế biến dịch vụ cần nắm được những tiến bộ khoa học thuật.
Để đưa vào hoạt động sản xuất có hiệu quả nhất.
theo quy hoạch phát triển kinh tế thủy sản giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
Định hướng đến năm 2030 vừa được Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua.
Hải Phòng sẽ đầu tư trên 7 tỷ đồng.
Để phát triển ngành thủy sản từ nay đến năm 2030.
Thành phố hướng tới mục tiêu trở thành trung tâm nghề cá lớn.
Đưa thủy sản thành ngành sản xuất hàng hóa lớn có khả năng cạnh tranh.
Trong đó, khoa học và công nghệ phải thực sự trở thành đòn bẩy.
Đưa ngành thủy sản của thành phố phát triển bền vững.
Hiện nay chúng tôi đang đề xuất.
Và bên cạnh đó thì Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đang tham mưu đề xuất với Ủy ban Nhân dân thành phố.
Để trình Hội đồng nhân dân thành phố.
Để ban hành một cái gọi là nhóm cơ chế chính sách.
Đề án cơ chế chính sách về phát triển nông nghiệp và thủy sản.
Trong đó có những dự án ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Và chính sách hỗ trợ để tạo điều kiện hỗ trợ cho người sản xuất nông nghiệp, thủy sản.
Các lĩnh vực của ngành nông nghiệp, trong đó có lĩnh vực thủy sản, kinh tế thủy sản.
Để được tiếp cận ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật mới nhất.
Những năm qua, nền kinh tế Việt Nam.
Đã đạt được nhiều thành tựu, trong đó có sự đóng góp không nhỏ của ngành thủy sản.
Hiện nay, sản xuất thủy sản không chỉ đáp ứng nhu cầu tiêu dùng trong nước.
Mà còn góp phần quan trọng vào tổng giá trị kim ngạch xuất khẩu của nền kinh tế nông nghiệp.
Trước yêu cầu hội nhập kinh tế quốc tế, ngành thủy sản Hải Phòng nói riêng.
Và cả nước nói chung đã và đang có những chuyển biến tích cực.
Một trong những chuyển biến đó chính là hướng đến phát triển một nền nông nghiệp thủy sản bền vững.
Thông qua ứng dụng của các tiến bộ khoa học và kỹ thuật.
Có như vậy mới nâng cao được năng suất chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh của thủy sản Việt với thị trường quốc tế.
Hàng năm, lũ lụt đã gây ra không ít những tổn thất nặng nề, những thiệt hại vật chất.
Và cả những thiệt hại không thể bù đắp được về tính mạng con người, khiến không ít gia đình khủng hoảng, suy sụp.
Để đối phó với tình trạng này, bên cạnh việc theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết.
Để chủ động các biện pháp ứng phó thì các giải pháp công nghệ mới trong thi công nhà ở.
Giúp người dân vùng lũ khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra cũng cần được tính đến.
Trong phần cuối của chương trình, chúng tôi sẽ giới thiệu đến quý vị một giải pháp rất độc đáo.
Đó là nhà đa năng bán di động chống lũ của tác giả Nguyễn Ích Thắng đến từ Hà Nội.
Những trận ngập lụt kinh hoàng, những ngôi nhà ngập trong biển nước.
Những ánh mắt thất thần của người dân khi phải leo lên nóc nhà.
Tránh lũ và còn nhiều hình ảnh thương tâm khác đã thôi thúc anh Nguyễn Ích Thắng.
Nghiên cứu ra giải pháp công nghệ là nhà đa năng bán di động giúp bà con tránh lũ.
Tiêu chí thứ nhất là bảo quản được tính mạng con người và tài sản.
Thứ hai là ứng phó nhanh, tự động, cái nhà đấy sẽ tự động ứng phó.
Khi mà bất chợt khi lũ lụt dâng lên nhanh.
Anh Thắng chia sẻ, giải pháp này được hoàn thành vào năm 2015.
Khi anh vẫn còn là sinh viên của trường Đại học Xây dựng Hà Nội.
Dù nhận được giải nhất cuộc thi ý tưởng sáng tạo ngôi nhà đa mục tiêu.
Ứng phó với biến đổi khí hậu do Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức.
Nhưng anh Thắng cho biết nghiên cứu này mới chỉ đạt yêu cầu về mặt ý tưởng.
Còn mặt thiết kế, bố cục và kỹ thuật thì vẫn còn tồn tại nhiều hạn chế.
Sau nhiều năm trăn trở, anh Thắng đã tìm ra giải pháp mới để hoàn thiện cho kết quả nghiên cứu của mình.
Ban đầu là cái nhà nó chỉ có hai phần thôi, là một phần nổi là cái phần di động.
Và cái phần cố định là cái phần chìm, tức là khi ngập thì sẽ chìm.
Thì khi tôi thấy là nó có nhược điểm rất lớn là bị không ổn định về kết cấu.
Có nghĩa là khi mà gặp nước chảy xiết mạnh thì nó sẽ rất dễ bị phá hủy kết cấu.
Tôi mới nghĩ ra cái phương án nữa là tăng thêm một cái phần nữa, phần cố định.
Thì ngôi nhà sẽ được chia làm 3 phần.
Và hai phần cố định, một phần nổi sẽ ở giữa.
Nó sẽ kết cấu sẽ cực kỳ ổn định hơn, tránh được cả điều kiện về lũ quét và gió to.
Ngoài ra, ngôi nhà còn được anh tích hợp thêm nhiều chức năng tiện dụng khác.
Như két đựng nước mưa, các khay trồng rau để hỗ trợ bà con.
Đảm bảo cuộc sống trong những ngày bão lũ chẳng may kéo dài.
Liên quan đến vấn đề về nước sạch cũng giải quyết được luôn cho ngôi nhà đó.
Về rau sạch cũng.
Xử lý luôn được khi có hệ thống giàn tự động ở trong đấy.
Ngoài ra một yếu tố nhỏ nữa là yếu tố đảm bảo được cho vật nuôi không bị chết.
Đó là cái.

chỉ vào khoảng sáu mươi đến tám mươi triệu đồng
Với ưu điểm có thể xây dựng ở nhiều địa hình với mức chi phí hoàn thiện.
chỉ vào khoảng sáu mươi đến tám mươi triệu đồng

Sở Tài nguyên Môi trường thành phố Hà Nội đặt hàng làm phiên bản mô hình.
Để mang đi kêu gọi vốn đầu tư nước ngoài để triển khai trong môi trường thật.
Hiện tại chỉ mới dừng ở mức độ là một cái dự án mô hình ở trong sở dựng lên.
Và cái thứ hai là cái phần thân của ngôi nhà đấy đã được làm ở quê tôi.
Làm thật bằng tre và đã được đưa xuống nước.
Thử thử nghiệm rồi. Đấy là chỉ dừng mức độ đấy thôi.
Mặc dù từ đó đến nay, sản phẩm vẫn chưa kêu gọi được nguồn tài trợ để có thể ứng dụng triển khai.
Nhưng anh Thắng cho biết vẫn kiên trì tìm mọi cách để ý tưởng của mình có thể được đưa vào thực tế.
Bởi theo anh, đây không chỉ là trách nhiệm với đứa con tinh thần của chính bản thân.
Mà còn là tấm lòng của anh đối với người dân vùng lũ.
Thưa quý vị, ý tưởng nhà đa năng bán di động mà quý vị vừa theo dõi cũng đã kết thúc chương trình khoa học.